Nhân tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS tại Hà Nội, Bệnh viện 09 Hà Nội phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Xã hội.
Cùng nhiều tổ chức xã hội hỗ trợ vừa tổ chức sự kiện nhằm tuyên truyền phòng chống HIV/AIDS cho những người đồng tính nam chuyển giới.
Sự kiện bao gồm nhiều hoạt động như biểu diễn nghệ thuật với sự tham gia của các diễn viên đến từ Nhà hát kịch Việt Nam.
Các gian hàng tư vấn và nhiều hoạt động bổ ích khác cho các bạn trẻ thuộc cộng đồng LGBT.
Tại đây họ được thoải mái tìm hiểu cũng như có cơ hội được trao đổi, chia sẻ về những thắc mắc thường gặp trong các mối quan hệ.
Theo các kết quả nghiên cứu, virus HIV lây nhiễm qua ba con đường chính, trong đó quan hệ tình dục mang nguy cơ cao nhất.
Và đặc biệt, quan hệ đồng giới thường làm tăng nguy cơ nhiễm HIV cao hơn gấp nhiều lần, nhất là đồng giới nam.
Vì vậy, đây là sân chơi bổ ích và lành mạnh, giúp các bạn trẻ hiểu rõ hơn về những nguy cơ lây nhiễm HIVS.
Có thể xảy ra với mình và trang bị kiến thức.
Các biện pháp phòng chống để tự bảo vệ bản thân.